Tuy nhiên, sau khi nước rút thì nhiều tuyến đường giao thông không thể hoạt động do sạt lở đất, nứt gãy, nhiều khu dân cư phải di rời do khẩn cấp khỏi các khu vực nguy hiểm.
Khu vực núi đá trên địa bàn xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình bị nứt gãy và sạt lở đất.
Vụ sạt lở đã khiến cho nhiều nhà dân trong vùng ảnh hưởng và tuyến đường đi qua địa bàn bị ách tắc.
Chính quyền đã di rời khẩn cấp 21 hộ gia đình cùng hơn 100 nhân khẩu ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trong khi đó, tại quốc lộ 12A, đoạn Khe Ve Cha Lo vẫn đang ách tắc hoàn toàn do vụ sạt lở đất gây sụt lún đường.
Đa phần các tuyến đường như quốc lộ 1, quốc lộ 12C, quốc lộ 9E và các tuyến đường quốc lộ tỉnh lộ khác đã thông tuyến.
Tuy nhiên, các đơn vị chức năng vẫn cảnh báo sạt trượt khi di chuyển qua đây.
Nhiều tuyến đường đang được khắc phục tạm thời, sửa chữa, dọn dẹp các đơn vị chức năng cũng cho người cảnh báo.
Hướng dẫn di chuyển qua các đoạn tuyến vẫn còn ngập hoặc có khả năng sạt lở đất.
Dự kiến nếu trời không mưa, trong 24 giờ tới thì toàn bộ các tuyến đường huyết mạch tại Quảng Bình nước sẽ rút toàn bộ.
Sau những ngày dầm mình trong mưa lũ để ứng cứu, di rời người dân ra khỏi những khu vực nguy hiểm, ngập sâu.
Những cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân lại tiếp tục đồng hành.
Giúp đỡ, chia sẻ vì khó khăn mà người dân đang phải gánh chịu. Câu chuyện tại tỉnh Quảng Bình.
Xã Lộc Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Nhiều khu vực vẫn mênh mông trong biển nước, dù đã rút so với thời điểm ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét.
Người dân nơi đây đã gần một tuần trời vật lộn với mưa lũ. Rất nhiều gia đình nhà sập, tài sản bị cuốn trôi.
Lương thực, thực phẩm đối với họ chưa bao giờ cần đến thế. Nhưng không phải ở khu vực nào các đoàn cứu trợ cũng có thể tiếp cận vì việc di chuyển bằng ghe thuyền gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi vậy mà sự có mặt của những chiến sĩ công an nhân dân cùng với những nhu yếu phẩm cần thiết lúc này với họ như một phao cứu sinh.

Người dân là không có nước uống, không có là lương thực thực phẩm bởi vì lụt nhà rồi, tất cả đều trôi hết.
Thì chúng tôi là bằng cái cách nhanh nhất để tiếp cận và chở hàng, chở là nước để giúp người dân trước mắt là cứu sống để trong một vài ngày tới.
rất nhiều những chuyến xe mang theo những vùng khó khăn ảnh hưởng nặng sau ngập luộc

Hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.